Vụ hè thu 2019 là năm thứ hai nông dân vùng Đồng Tháp 10 thuộc tỉnh Long An trồng thành công giống lúa tím thảo dược và nếp cẩm, lợi nhuận thu về hơn 25 đến 35 triệu đồng một hecta một vụ.
Đây là triển vọng mới giúp cho người trồng lúa gia tăng thu nhập trên từng đơn vị diện tích.
Ngoài ra, việc trồng lúa tím thảo dược và nếp cẩm theo hướng an toàn sinh học bảo đảm được sức khỏe cho bà con trực tiếp sản xuất.
Đây là năm thứ hai Hợp tác xã Dịch vụ Nông nghiệp Kiến Bình, xã Kiến Bình, Tân Thạnh, Long An tổ chức trồng giống lúa tím thảo dược và nếp cẩm gắn với hợp đồng cam kết bảo đảm lợi nhuận 25 triệu đồng một hecta vụ hè thu và 35 triệu đồng một hecta vụ đông xuân, cao hơn sản xuất lúa chất lượng cao.
Qua 2 năm trồng, lúa tím thảo dược và nếp cẩm thích nghi với môi trường đất và khí hậu trên vùng Đồng Tháp 10, năng suất đạt từ 4 đến 6 tấn một hectare, có khả năng chống chọi sâu bệnh khá tốt, đặc biệt.
Thì giống lúa tím thảo dược nếp cẩm sẽ tiếp tục được người dân trên cánh đồng Tháp Mười nhân rộng trong thời gian tới.